Cơ quan điều tra nhận định đây là khu vực phức tạp về tình hình an ninh trật tự với các tệ nạn trộm cắp và mại dâm.
Vì vậy nhiều khả năng nạn nhân liên quan đến một số tệ nạn này.
Ngay lập tức, một mũi điều tra được cử ra Hà Nội, quê của chị Yến, để xác minh mối quan hệ và cuộc sống của nạn nhân.
Từ lai lịch của nạn nhân thì mình tìm ra những người bạn của nạn nhân hành nghề chung.
Sau đó thì mình rà soát lại những cái mối quan hệ bạn bè của nạn nhân, coi là nạn nhân có mâu thuẫn gì với ai hay không.
Lúc này, tổ công tác được cử ra Hà Nội báo về cho biết, chị Yến rời nhà vào miền Nam làm ăn đã mấy năm.
Gia đình cũng không nắm được các mối quan hệ của nạn nhân.
Tại địa phương trước đây chị Yến không có mâu thuẫn với ai.
Theo kết quả khám nghiệm, thời gian mà chị Yến tử vong được xác định trước đó khoảng 6 tiếng.
Tức là khoảng từ 6 đến 7 giờ tối.
Cơ quan điều tra đã tập trung xác minh những đối tượng ra vào khu vực nhà trọ ở thời điểm này.
Tập trung khai thác vào cái hệ thống camera khu vực gần hiện trường.
Xác định được cái thời điểm đêm ngày 1 tháng 12 á, thì khoảng 7 giờ tối, khoảng 19 giờ tối là có đối tượng nam đi xe máy đến.
Sau đó vô nhà chị Yến, vô phòng trọ chị Yến đẩy xe vô, rồi hơn một tiếng.
sau đó vô nhà chị yến vô phòng trò chị yến vô phòng trò chị yến